Viện Khoa học và Công nghệ Môi trường đã tiến hành lấy mẫu để đánh giá tác động môi trường đối với việc cải tạo chất lượng nước Hồ Gươm.
Đây là cơ sở quan trọng để công ty thoát nước Hà Nội lên phương án đưa ra giải pháp cải tạo chất lượng nước Hồ Gươm.
Việc lấy mẫu sẽ được thực hiện theo 5 mặt cắt và theo chiều từ Hàng Khay đến ngã tư Hàng Bông, Hàng Đào.
Mỗi mặt cắt lấy mẫu tại 3 điểm, hai điểm hai bên bờ, cách bờ từ 5 đến 10 mét và một điểm ở giữa.
Tại mỗi điểm sẽ đánh giá các chỉ số quan trọng liên quan đến chất lượng nước của hồ.
Theo tiêu chuẩn quy định về mặt chất lượng nước mặt, xác định mức độ trầm tích trong hồ, độ sâu bao nhiêu, lượng như thế nào, thành phần và đặc tính.
Đối với hệ sinh thái sẽ đánh giá các hệ sinh vật, động vật và thực vật đáy, động vật và thực vật nổi, các sinh vật hiện còn tồn tại.
Đồng thời kiểm tra các mẫu đất, chất lượng không khí, chất lượng nước ngầm xung quanh khu vực hồ.
Phố đã có giao cho Viện Khoa học Công nghệ Môi trường.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội kết hợp với cả Viện Sinh thái Tài nguyên Sinh vật của Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Tiến hành cái đánh giá cái hiện trạng trước mắt, trước hết là hiện trạng của Hồ Gươm.
Chúng tôi sẽ đưa ra các thông tin để mà giúp cho thành phố có thể dựa trên cái đó quyết định các cái giải pháp, các cái phương án tốt nhất cho việc cải tạo.
Thành phố cũng đã chỉ đạo rất rõ đây là một cái di tích quốc gia đặc biệt và rất nhạy cảm.
Vì vậy thì sau khi có đánh giá tác động môi trường, chúng tôi sẽ phải hoàn thiện phương án và có xin ý kiến thỏa thuận của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Và sau đó thì sẽ hoàn thiện phương án trình thành ủy.
Sau khi báo cáo xong, chúng tôi sẽ lấy ý kiến rộng rãi của người dân trước khi thực hiện.
Dự kiến thời gian tiến hành lấy mẫu phân tích, đưa ra báo cáo trong khoảng từ 35 tới 40 ngày.
Trong đợt đánh giá tác động môi trường lần này có một hạng mục quan trọng, đó là tìm kiếm, bảo tồn tảo đặc hữu.
Của Hồ Gươm để bảo vệ màu xanh đặc trưng của hồ.